Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Jang Se Kyun.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc thăm chính thức nước ta từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4.
Chuyến thăm càng đặc biệt có ý nghĩa trong bối cảnh hai nước đang tổ chức nhiều hoạt động.
Kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Sáng nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Trước lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kun và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kun đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng nhận thấy trong 25 năm qua.
Kể từ sau khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 12 năm 1992.
Đến nay, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc đã có những bước trưởng thành, phát triển mạnh mẽ và ngày càng đi vào chiều sâu.
Trên tinh thần đó, Việt Nam mong muốn đón Tổng thống Hàn Quốc thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới.
Đồng thời đề nghị Hàn Quốc ủng hộ ứng cử viên của Việt Nam ứng cử vị trí Tổng giám đốc UNESCO.
Tại hội đàm, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh Việt Nam khuyến khích các tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Tham gia vào quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, tái cấu trúc hệ thống ngân hàng của Việt Nam.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Chung Sye-kun mong muốn Quốc hội, Chính phủ Việt Nam coi Hàn Quốc là đối tác quan trọng hàng đầu.
Trong quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư để thực hiện mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Hai chủ tịch Quốc hội cho rằng trong tổng thể quan hệ hai nước, kim ngạch thương mại đã có những bước phát triển vượt bậc.
Tăng hơn 90 lần so với mốc ban đầu thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên thống nhất cần có những giải pháp cụ thể để cân bằng cán cân thương mại trong thời gian tới.
Có một con số thú vị về hợp tác văn hóa, giáo dục, du lịch, giao lưu nhân dân là hiện nay hai nước có khoảng 140.000 công dân đang sinh sống, làm việc tại mỗi nước.
Vì thế, hai bên cùng cho rằng cần quan tâm thúc đẩy các chương trình giao lưu văn hóa giữa hai nước, đẩy mạnh trao đổi, giao lưu giáo viên, sinh viên, học sinh.
Mở rộng dạy tiếng Việt và tiếng Hàn tại hai nước, nhất là dạy tiếng Việt cho thế hệ thứ hai ở các gia đình đa văn hóa Việt Hàn tại Hàn Quốc.
Vì số lượng người Việt Nam lấy chồng và sinh sống ở Hàn Quốc hiện rất đông.
Cũng tại hội đàm, hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả các nội dung và lĩnh vực hợp tác của bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng song phương ký vào tháng 10 năm 2000.